16 tháng 9, cơ quan y tế Quảng Trị đã phát hiện 10 ca dương tính với COVID-19 trong cộng đồng ở thành phố Đông Hà, Quảng Trị chỉ trong một ngày. Ca bệnh đầu tiên là chùm ca bệnh một phụ nữ 44 tuổi trú tại khu phố 7, phường 5, thành phố Đông Hà. Quá trình điều tra truy vết phát hiện thêm.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn